Từ bao đời nay, Tây Ninh được biết đến là vùng đất có khí hậu khá ôn hòa với địa hình bằng phẳng ở vùng Đông Nam Bộ.
Nhưng trong mùa mưa năm nay thì hàng chục nghìn hộ dân ở địa phương này đang rơi vào cảnh ngập lụt kéo dài, gây thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Gần một tháng nay, từ những khu vực dân cư đông đúc của thành phố Tây Ninh, những khu dân cư ở các huyện, khu vực biên giới đều mênh mông nước.
Đây là hình ảnh hiếm thấy đối với người dân Tây Ninh trong nhiều năm qua.
Châu Thành, huyện biên giới của Tây Ninh là một trong những địa phương chịu nhiều thiệt hại nặng nề về người, tài sản, cây trồng trong mùa mưa năm nay.
Trong suốt gần một tháng qua, ấp Rạch Tre, ấp Tân Định của xã biên giới đã bị nước lũ chia cắt hoàn toàn.
Nhiều hộ dân bị nước ngập tới hơn 1 mét phải di tản đến nơi ở khác.
Do đường bộ bị chia cắt nên người dân, các em học sinh chỉ có thể đi lại bằng xuồng.
Trên xã biên giới thì có 4 ấp mà hiện nay chúng tôi đã bị chia cắt mất.
Hai ấp hoàn toàn là không có thể nào đi lại được.
Riêng ấp của Tân Định là hiện nay đi lại phải đi qua đất bạn Campuchia.
Về cơ sở hạ tầng báo các đồng chí là hiện nay là cơ sở hạ tầng của xã Hương Giới là hoàn toàn bị hư hỏng hoàn toàn.
Do vậy là cũng có vấn đề nào là tỉnh huyện phải có cái biện pháp đầu tư để đảm bảo cho nông dân chuẩn bị thu hoạch cái vụ cây trồng năm 2016.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay.
Đặc biệt là trong gần một tháng qua.
Tây Ninh xảy ra 2 trường hợp tử vong do đuối nước.
Tây Ninh có hơn 4.200 căn nhà bị hư hại.
Trong đó có hơn 4.000 căn nhà bị ngập trong đợt mưa vừa qua.
Sáu ngôi trường bị ngập khiến học sinh phải nghỉ học.
Gần 3.500 hecta lúa, hoa màu, cây trồng bị hư hại.
Hơn 20 km đường giao thông bị ngập.
Tổng thiệt hại đến thời điểm này ước tính hơn 19.
8 tỷ đồng.
Hiện nay thì trên địa bàn mình thì có cái quỹ phòng chống thiên tai sẽ hỗ trợ bà con. Ví dụ như nếu mà nhà bị sập tốc mái.
Hỗ trợ cái đó và hỗ trợ cái việc mà tiêu độc sát trùng.
Sửa cầu cống đường xá.
Dự báo do mực nước ở các khu vực bị ngập rút chậm.
Đồng thời ảnh hưởng của các đợt áp thấp nhiệt đới.
Nên ít nhất phải sau 2 tháng nữa.
Cuộc sống của người dân, hoạt động sản xuất, chăn nuôi, trồng trọt.
Trở lại bình thường, các cơ quan chức năng cũng như người dân cũng đang lo lắng về nguy cơ dịch bệnh xuất hiện sau đợt lũ này.